Theo Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp, ngày 18 tháng 12 năm 2018, Đại sứ quán đã nhận được thông báo của Cảnh sát biên giới Pháp.
Tại sân bay Charles de Gaulle về việc bắt giữ công dân Phạm Thị Tuyết Mai, người đã bị bắt khi nhập cảnh vào Pháp.
Nhằm thi hành bản án 4 năm tù về tội buôn bán bất hợp pháp ma túy và chất gây nghiện do Tòa tư pháp Bỉ tuyên vào ngày 8 tháng 5 năm 2000.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Đại sứ quán đã liên hệ với các cơ quan chức năng của Pháp.
Đồng thời tham khảo ý kiến của văn phòng luật sư tại Pháp để tìm hiểu thêm thông tin và quy trình xử lý của pháp luật sở tại.
Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã có buổi gặp mặt trực tiếp bà Mai để làm rõ các thông tin.
Đồng thời hướng dẫn bà Mai về thủ tục hỗ trợ theo quy định bảo hộ công dân.
Theo yêu cầu của bà Mai, Đại sứ quán đã đề nghị Cục lãnh sự, Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Bộ Công an.
Xác minh thời gian cư trú của bà Mai tại Việt Nam để phục vụ bào chữa tại tòa và đã cấp giấy xác nhận cho bà Mai.
Hiện văn phòng luật sư tại Vattier đã nhận hỗ trợ bà Mai theo đề nghị của Đại sứ quán và bản thân bà Mai.
Tại phiên tòa lần thứ hai vào ngày 9 tháng 1 năm 2019, đại diện Đại sứ quán đã trao đổi với luật sư bào chữa do tòa chỉ định.
Và đề nghị luật sư hỗ trợ bà Mai bảo vệ các quyền và lợi ích hợp pháp của mình.
Hiện các cơ quan tư pháp của Pháp đang tiến hành các thủ tục cần thiết theo quy định.
Ngày 19 tháng 12 năm 2018, Tòa phúc thẩm Paris đã cho phép bà Mai tại ngoại.
Và áp dụng một số biện pháp kiểm soát tư pháp.
Bộ Ngoại giao chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp tiếp tục theo dõi sát vụ việc.
Trao đổi với các cơ quan chức năng liên quan, cập nhật thông tin và kịp thời có các biện pháp hỗ trợ, bảo hộ công dân.